Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chiều tối ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới đã đổ bộ vào đất liền các tỉnh thành Bình Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu và suy yếu thành một vùng áp thấp. Trong tối và đêm nay, hoàn lưu vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tình trạng ngập lụt ở các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận và Đắk Lắk vẫn sẽ tiếp diễn.
Ngoài ra, các hồ chứa trên các khu vực kể trên cũng cần hết sức lưu ý.
Đặc biệt là các hồ chứa trên lưu vực sông Đồng Nai và lưu vực sông Sêrêpốk.
Không chịu ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới ở khu vực Bắc Bộ và các tỉnh thành Bắc miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh sẽ lại có một ngày cuối tuần khá dễ chịu, trời không mưa và nắng ráo.
Trong đêm nay, khi mà khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu thì thành.
Nam tích cực đưa ẩm từ biển di chuyển vào, khiến cho trời nhiều mây về đêm và sáng sớm thì còn có sương mù nhẹ.
Đến trưa và chiều mai mây mỏng dần, Bắc Bộ trời chuyển nắng trở lại.
Nhiệt độ tăng dần lên mức 28 ba mươi độ.
Còn đối với khu vực Thanh Hóa, Nghệ An hay Hà Tĩnh, nhiệt độ có nhỉnh hơn một chút là 29 đến 31 độ.
Nhìn chung Bắc Bộ và các tỉnh thành Bắc Trung Bộ sẽ có một ngày cuối tuần với thời tiết đẹp.
Còn sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.